Theo báo cáo của Bộ Công Thương, ngành công nghiệp ô tô đang đối diện với thách thức lớn.
Khi mà thuế nhập khẩu ô tô nguyên chiếc khu vực ASEAN về 0% từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Theo Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN.
Trong khi đó, một số nước như Thái Lan, Indonesia đều có chính sách giảm một nửa thuế tiêu thụ đặc biệt.
Với xe điện sản xuất và lắp ráp trong 3 năm.
Chưa kể nhờ chính sách thuế và thu hút đầu tư hấp dẫn.
Thì họ được nhiều tập đoàn sản xuất ô tô lớn thế giới rót vốn vào.
Và nếu không có các ưu đãi đủ hấp dẫn.
Thì Việt Nam lại tiếp tục bỏ lỡ cơ hội thu hút các dự án đầu tư lớn ngành ô tô.
Như thời điểm những năm 2000 và ảnh hưởng đến sự tồn tại của các doanh nghiệp nội địa.
Do đó, dự thảo nghị quyết các giải pháp thúc đẩy công nghiệp hỗ trợ.
Được Bộ Công Thương hoàn thiện trình chính phủ, có nhiều đề xuất để kích cầu.
Nhằm giảm giá ô tô sản xuất và lắp ráp trong nước.
Dự thảo nghị quyết đưa ra yêu cầu Bộ Tài chính nghiên cứu, trình cấp có thẩm quyền.
Giảm thuế tiêu thụ đặc biệt đối với ô tô điện về.
Và không áp thuế này với phần giá trị gia tăng tạo ra trong nước với lắp ráp, sản xuất ô tô.
Thời hạn áp dụng chính sách thuế này là 5 năm.
Cùng với đó, sửa quy định tại Nghị định 149 và 157 năm hai nghìn.
Về thuế suất với động cơ, hộp số ô tô có thời hạn đến năm 2025 về mức.
Tương đương thuế suất quy định tại Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN.
Bộ Tài chính cũng được đề nghị trình bổ sung quy định hoàn thuế VAT 10.
Với máy móc thiết bị nhập khẩu tạo tài sản cố định cho doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ.
Đảm bảo được nguồn vốn lưu động.
Dự án sản xuất ô tô dưới 9 chỗ có quy mô công suất 50.000 xe một năm trở lên.
Tỷ lệ nội địa hóa tối thiểu 40% và sản phẩm xuất khẩu trong 5 năm.
Kèm theo dự án nghiên cứu, chuyển giao, làm chủ công nghệ sản xuất động cơ.
Hộp số, cụm chuyển động cho ô tô sẽ được Bộ Công Thương xem xét.
Xác nhận ưu đãi miễn tiền thuê đất, tiền sử dụng đất, hỗ trợ kinh phí chuyển giao công nghệ, đào tạo nhân lực.
Bộ Công Thương cho rằng công nghiệp hỗ trợ là ngành thâm dụng công nghệ.
Kỹ thuật, vốn và nhân lực chất lượng cao nên cần chính sách ưu đãi.
Đối với chuyên gia công nghệ và đào tạo.
Vì thế, dự thảo nghị quyết cũng kiến nghị đưa chuyên gia công nghệ và đào tạo.
Vào đối tượng được hưởng ưu đãi thuế thu nhập cá nhân.